Trong không khí thiêng liêng cả nước hướng về kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Trước đài tưởng niệm các anh hùng chiến sĩ công an thủ đô Hà Nội, tuổi trẻ công an thủ đô.
Đã tổ chức lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ với những nén nhang cùng với lòng thành kính.
Đây là một trong những hoạt động kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947.
Tháng 7 năm 2019 và cũng là dịp nhắc nhở thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.
Luôn ghi nhớ công lao và sự hy sinh to lớn của các thế hệ cha anh đi trước.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất, xây dựng và phát triển đất nước.
Tại buổi lễ, những ánh nến, những bó hoa đã được dâng lên hương hồn các anh hùng liệt sĩ.
Đồng thời 10 phần quà cũng được Công an thành phố Hà Nội trao tặng cho 10 gia đình liệt sĩ công an thủ đô.
Nhằm thể hiện tình cảm và lòng biết ơn sâu sắc với các anh hùng liệt sĩ đã dâng hiến cuộc đời.
Và xương máu của mình cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của dân tộc.